Do ảnh hưởng từ đợt mưa lớn kéo dài nên từ đêm qua đến sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 11.
Nhiều khu vực ở thành phố Đà Nẵng đã bị ngập cục bộ và gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Tại nhiều tuyến đường như Trần Phú, Hàm Nghi, Nguyễn Đức Thuận đã bị ngập cục bộ.
Riêng tại khu vực phường Hòa Khánh Nam, mưa lớn đã gây ngập sâu 5 khu dân cư.
Theo người dân địa phương, nước ngập tràn vào nhà từ.
Đêm, chính quyền địa phương đã phải huy động lực lượng đến hỗ trợ đưa một số người dân ra khỏi vùng nguy hiểm. Khu này là nói chung nhà là bị chị là bị thấp nhất, là coi như nước vô nửa đêm là nước nó vô là nó tràn lên là dọn đồ không kịp. Thế rồi nói chung cũng bị nhà cũng bị.
Còn tại khu vực đường Đặng Thái Thân thuộc quận Ngũ Hành Sơn, dự án chống ngập của Ban Quản lý Hạ tầng ưu tiên thành phố thi công không hiệu quả.
Đã khiến nước không thoát được, gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của.
Chục hộ dân phường Hòa Hải. Đáng nói là tình trạng này đã xảy ra rất nhiều lần. Đấy, hôm qua thì tưởng là không mưa, thế đến gần sáng thì mới mưa, mưa thì cũng tình nghĩ là mưa bình thường thôi, nằm ở trên giường xuống là nước cái đầu gối rồi. Tình trạng này nó diễn ra từ năm 2010 vậy, khi mà tụi làm xong cái đường Lê Văn Hiến, rồi sau đó thì thành phố có chủ trương đầu tư là để chống ngập úng, nhưng mà.
Theo thống kê, lượng mưa đo được từ đêm mùng 1 tháng 11 có nơi lên đến gần 150 mm.
Sở Xây dựng đã phối hợp với các địa phương huy động lực lượng khơi thông cống rãnh, tăng cường bơm chống ngập.
Từ đêm qua, công ty thoát nước cũng như là các đơn vị các quận huyện đã chủ động phối hợp và khơi thông.
Cũng như vận hành các trạm bơm chống ngập và trực những vị trí xung yếu.
Đến nay thì cơ bản những vị trí mà ngập cục bộ nó cũng đã rút đi nhiều.
Tuy nhiên có một số vị trí mà bà con chúng ta lại đem bịt che lại.
Nên thì cũng cái dịp này cũng mong là bà con chúng ta đến cái vị trí sát nhà mình để hỗ trợ cùng chúng tôi khơi thông ra.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ, dự báo mưa lớn có khả năng tiếp tục kéo dài.
Nên Sở Xây dựng đã đề nghị các đơn vị liên quan chủ động trong công tác phòng chống ngập lụt.
Đặc biệt chú ý khơi thông các cửa cống, dọn dẹp rác ứ đọng trên đường.